Lò Thị Thanh sinh năm 1978, trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Trước đó tại khu vực km 328 + 200 quốc lộ 37 thuộc địa phận thôn Ngã Ba, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Trong quá trình kiểm tra một xe taxi, Thanh phát hiện một túi ni lông màu đen bên trong có chứa 5 bánh hình hộp chữ nhật.
Kết quả trưng cầu giám định, toàn bộ số tăng vật bị thu giữ đều là ma túy loại heroin có tổng trọng lượng trên 1,7 kg.
Hai nam thanh niên điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ đã bất ngờ đâm trực diện vào xe máy do hai người đàn ông điều khiển lưu thông theo chiều ngược lại.
Khiến một người tử vong tại chỗ và ba người bị thương nặng.
Vụ tai nạn vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua trên tuyến quốc lộ 14 đoạn qua thôn 1 xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 21 giờ tối ngày hôm qua, hai nam thanh niên khoảng 25 tuổi điều khiển xe máy mang biển số 93L1 50038 lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn km 22 thuộc thôn 1 xã Nghĩa Trung, bất ngờ đâm trực diện vào xe máy không rõ biển số do hai người đàn ông chở nhau lưu thông theo chiều ngược lại và đang chuẩn bị qua đường.
Cú đâm mạnh khiến cả bốn người ngồi trên xe máy ngã văng ra đường, một người tử vong tại chỗ, ba người còn lại bị thương nặng đã được người dân đưa đi cấp cứu.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Trọng Hiếu sinh năm 1996, Tống Tấn Đạt sinh năm 1995, Nguyễn Phúc Lộc sinh năm 2002 và Lê Nhật Châu sinh năm 1995 về hành vi cố ý gây thương tích.
Các bị can cùng trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Hiếu quen biết và phát sinh tình cảm với Lê Thị Huỳnh Như.
Vào ngày 27 tháng 3 vừa qua, Hiếu phát hiện Như đi nhậu chung với Nguyễn Thanh Bình và Đoàn Trung Hậu.
Nổi máu ghen, Hiếu điện thoại cho Châu đến đánh Bình và Hậu để dằn mặt.
Lúc này Châu chuẩn bị hung khí rủ thêm Lộc, Đạt, Nguyễn Thái Trường Lam và Nguyễn Trọng là em ruột của Hiếu cùng đi đến để đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Hiếu đánh Như gây thương tích với tỷ lệ tổn thương cơ thể là 2%.
Còn Trọng, Lộc, Lam, Châu và Đạt sử dụng dao chém Bình gây thương tích 26%, chém Hậu gây thương tích 2%.
Sau đó cả nhóm lên xe rời khỏi hiện trường.
Ngoài 4 bị can bị bắt tạm giam, bị can Trọng được cho tại ngoại để tiếp tục điều tra.
Bị can Lam đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Có thêm nhiều lò độ xe trên địa bàn huyện Củ Chi, Hóc Môn, quận Tân Bình đã bị phát hiện.
Trong đó có nhiều cơ sở độ xe không tên chuyên gia công phụ tùng.
Cho các lò độ xe khác.
Bất ngờ kiểm tra tại cửa hàng sửa xe Tô Hà Nghi Đông tại phường 7, quận Tân Bình, tp Hcm.
Lực lượng chức năng phát hiện có hai xe đã thay đổi kết cấu, một xe không biển số và ba xe không có giấy tờ.
Tiếp đó tại hai cơ sở gia công linh kiện phụ tùng không tên tại xã Tân Xuân, huyện Hóc Môn và thị trấn Củ Chi.
Lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện nhiều xe không có biển số, nhiều linh kiện phụ tùng không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ, một số máy móc phục vụ cho sản xuất linh kiện phụ tùng độ xe.
Và được biết, hai cửa hàng gia công linh kiện không tên này là nơi chuyên sản xuất gia công phụ tùng để cung cấp cho các lò độ xe khác.
Một vụ hỏa hoạn lớn xảy ra tại một bãi giữ xe vi phạm của công an phường Tân An, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Khiến cho nhiều xe máy bị cháy rụi.
Ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại bãi giữ xe ngoài trời rộng khoảng 80 m hai.
Bị tạm giữ bốc cháy. Lực lượng phòng cháy chữa cháy sau đó đã điều động xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy đã được khống chế, tuy nhiên gần 150 chiếc xe máy đã bị cháy rụi và rất may không có thiệt hại về người.
Lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin lúc 20 giờ của ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Đó là cái vấn đề là xem xét, ban hành và điều chỉnh pháp luật cho nó phù hợp với cái yêu cầu của thực tiễn. Đặc biệt trong bối cảnh chúng ta đang phấn đấu là an ninh con người, thì những cái việc xoay quanh cái việc biên soạn rồi là chỉnh sửa rồi là ban hành mới, nó phải phù hợp với cái mục tiêu chúng ta đang phấn đấu, với các cái yêu cầu của chúng ta đang phải thực hiện. Và chính cái việc đó đấy là cái việc chúng ta rà lại để chúng ta phân định để tránh chồng chéo.
Soạn thảo luật, Bộ Công an với tinh thần cầu thị, lắng nghe đã tiếp thu ý kiến đóng góp của các nhà quản lý, nhà nghiên cứu lý luận và thực tiễn. Mở các diễn đàn, giải đáp các vấn đề mà nhân dân quan tâm, các vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Mục tiêu cuối cùng là hoàn thiện dự thảo luật, đưa ra các nhóm chính sách, tạo hành lang pháp lý đủ mạnh để giữ gìn trật tự, kỷ cương, an toàn xã hội, đáp ứng yêu cầu, nguyện vọng của nhân dân.
Nên có một cái luật an toàn giao thông đường bộ riêng.
Vì cái này vô cùng quan trọng mà tôi nghĩ là nếu mà cái luật này mà ra được, thế rồi các cái điều luật của nó rất là cụ thể, và đến khi mà chúng ta thực hiện ấy, thì nhất định cái tai nạn giao thông nó sẽ giảm đi rất nhiều. Mà cái này là rất lợi cho nhân dân.
Thực tiễn là chỉ ra rằng là cái vi phạm giao thông trên đường phố ấy, nó gắn với trật tự, gắn với việc bảo vệ con người. Và có thể nói thực tiễn cũng chỉ ra rằng tội phạm và vi phạm pháp luật.
Xảy ra trên môi trường giao thông là rất lớn. Vì vậy mà giao cho công an là một cái lực lượng vũ trang có cái chức năng bảo vệ trật tự an toàn xã hội thì tôi nghĩ rằng là kết hợp cả hai cái là phù hợp và rất là hợp lý để làm cho cái quá trình quản lý con người nó tốt hơn, nó an ninh hơn.
Trong quá trình làm luật của chúng ta đã có những vấn đề thuộc về lịch sử nhưng mà có sự chồng chéo, có sự phân cấp chưa rõ ràng.
Bây giờ chúng ta phải cần phải thực hiện cái việc phân cấp nó rõ ràng và trên tinh thần tức là gì? Thông qua luật để quy định rõ ràng cho từng cơ quan đơn vị.
Nhưng mà tôi xin nhấn mạnh đấy là nay là chúng ta không giao một công việc cho nhiều đơn vị, mà tập trung giao là nhiều việc cho một đơn vị.
Đúng chức năng, đúng nhiệm vụ. Và không ai hết là như các ông chí biết là lực lượng công an của chúng ta hiện nay là đang bảo vệ nhân dân.
Dưới góc độ là an ninh con người, nó rộng hơn và nó yêu cầu cao hơn. Và chính vì vậy những chức năng gì của chúng ta nó đúng với tinh thần là phải bảo vệ an ninh con người.
Thì chúng ta phải thực hiện tốt và đương nhiên luật sẽ phải điều chỉnh theo hướng đó.
Dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ được kỳ vọng sẽ góp phần hoàn thiện hệ thống pháp luật, nâng cao vai trò, trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước và người tham gia giao thông một cách nề nếp và bền vững hơn.
Các chuyên gia cũng đánh giá cao cơ quan soạn thảo.
Khi dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ không chỉ quy định rõ quyền, trách nhiệm của người tham gia giao thông mà đã đưa ra những chế định cụ thể để đảm bảo tính công khai, minh bạch đối với lực lượng chức năng trong giải quyết, xử lý vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Từ đó tạo sự đồng thuận, niềm tin của nhân dân đối với cơ quan thực thi pháp luật.